Thưa quý vị, tối qua tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ 2000.
Rất đông người dân từ nhiều tỉnh thành trên cả nước đã có mặt tại tỉnh Phú Thọ để tham dự khai mạc lễ hội đền Hùng, tuần văn hóa du lịch đất tổ.
Đây là dịp để người Việt thể hiện lòng thành kính, biết ơn đối với công lao dựng nước của các vua Hùng.
Tín ngưỡng, lễ hội, trong đó có các nghi lễ liên quan đến tổ nghề làm gốm của người Chăm, di sản góp phần gìn giữ bản sắc văn hóa Chăm ở Đông Nam Á. Em rất là tự hào khi hôm nay được đến dự cái lễ khai mạc của lễ hội đền Hùng này. Rất tự hào mình là con người của Phú Thọ và được đến đây để thứ nhất là nói về cái nét đẹp của dân tộc mình và được quảng bá cho văn hóa du lịch của tỉnh nhà. 20 năm sau khi ra đời, 18 năm Việt Nam tham gia Công ước 2003. Thế mà mong muốn của chú là Trân trọng giới thiệu ông Christian Manhart, trưởng đại diện UNESCO tại Việt Nam. tất cả các cộng đồng người Việt, Kể cả người Việt ở trong nước và người Việt ở nước ngoài, thì mình là có quê hương, có tổ tiên, mong là hướng về cội nguồn. Ông Roshan Lepcha, tham tán chính trị và thông tin Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam. Cũng như hôm nay chú có một cái dịp may.

em rất tự hào khi hôm nay được đến dự lễ khai mạc lễ hội đền hùng này rất tự hào mình là con người của phú thọ và được đến đây để nói về nét đẹp của dân tộc mình và được tổng bá cho văn hóa du lịch của tỉnh ạ

mình mong muốn của chú là tất cả các cộng đồng người việt kể cả người việt ở trong nước và người việt ở trong nước ngoài chúng mình có quê hương